Thưa quý vị, tính đến ngày 15 tháng 5 năm 2024, tỷ lệ giải ngân đầu tư công nguồn vốn nước ngoài của các bộ ngành đạt 8,58% kế hoạch vốn được giao, 8 bộ ngành chưa giải ngân kế hoạch vốn năm 2024.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị với các bộ ngành về tình hình giải ngân vốn đầu tư công, nguồn vốn nước ngoài các tháng đầu năm 2024 do Bộ Tài chính tổ chức vào ngày hôm nay.
Bộ Tài chính dự kiến đến hết tháng 6 năm 2024, tỷ lệ giải ngân đầu tư công nguồn vốn nước ngoài của các bộ ngành có thể đạt khoảng 15 đến 17%, ở mức trung bình so với cùng kỳ các năm trong giai đoạn 2021-2023.
Chậm giải phóng mặt bằng, chậm trong khâu đấu thầu, thiết kế kỹ thuật, ý kiến không phản đối của nhà tài trợ đối với các hồ sơ là những vướng mắc tồn tại gây ảnh hưởng tới tiến độ giải ngân.
Để thúc đẩy giải ngân nguồn vốn này, một số giải pháp được đưa ra như tập trung triển khai thực hiện các dự án đã.
Xong công tác chuẩn bị đầu tư, khẩn trương xử lý vướng mắc giải phóng mặt bằng và các vướng mắc khác trong phạm vi thẩm quyền.
Đối với các kiến nghị giải pháp vượt quá thẩm quyền xử lý của các bộ ngành, cần nhanh chóng tổng hợp, báo cáo lên cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Thông tin từ Tổng cục Hải quan cho biết, Việt Nam sẽ đăng cai tổ chức hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan ASEAN lần thứ 33 trong tháng 6 tới đây.
Dự kiến đại biểu tham dự hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan ASEAN lần thứ.
33 gồm 10 đoàn hải quan các nước ASEAN do các tổng cục trưởng làm trưởng đoàn.
Đoàn hải quan Timor Leste với vai trò quan sát viên và ban thư ký ASEAN, cùng với đó là lãnh đạo cấp cao của cơ quan hải quan các nước đối tác.
Tổ chức quốc tế gồm Tổ chức Hải quan Thế giới, Hải quan Australia, Hải quan Trung Quốc, Hải quan Hàn Quốc và Hải quan Nhật Bản.
Khu vực tư nhân gồm Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN, Hội đồng Kinh doanh ASEAN Hoa Kỳ và Hội đồng Kinh doanh ASEAN EU.
Hội nghị dự kiến diễn ra trong 2 ngày rưỡi, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6 năm 2024 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Hội nghị thảo luận 12 nội dung thuộc chương trình nghị sự, tập trung vào các nội dung thống nhất các chương trình và giải pháp.
Tiếp tục thực hiện và hoàn thành các mục tiêu xác định tại các kế hoạch chiến lược phát triển hải quan ASEAN giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Trong đó có trao đổi chứng từ điện tử qua một cửa ASEAN, triển khai hệ thống quá cảnh hải quan ASEAN.
Lộ trình triển khai thỏa thuận công nhận lẫn nhau về doanh nghiệp ưu tiên trong ASEAN.
Hội nghị sẽ là diễn đàn để hải quan ASEAN tăng cường đối thoại, tham vấn với các đối tác đối thoại của ASEAN.
Nhằm thực hiện các mục tiêu phù hợp với tình hình phát triển kinh tế trong giai đoạn mới.
Thưa quý vị, công nghiệp xanh đang trở thành xu hướng phát triển đem lại hiệu quả trong tăng trưởng kinh tế.
Giải quyết các vấn đề xã hội và khắc phục hậu quả của ô nhiễm môi trường.
Trong thời gian tới, Việt Nam cần đặc biệt quan tâm phát triển công nghệ xanh.
Đảm bảo quá trình thực hiện có thể tối ưu hóa hiệu quả lợi ích từ cấp địa phương.
Đến toàn bộ nền kinh tế, hướng tới sự phát triển bền vững.
Việt Nam cam kết đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Trong đó mục tiêu giảm 43,5% lượng phát thải khí nhà kính.
Cũng như xác định tỷ lệ năng lượng tái tạo chiếm 70% các khu công nghiệp và nhà máy sản xuất.
Đóng vai trò quan trọng trong quá trình chuyển đổi này.
doanh nghiệp fdi luôn mong muốn tiết kiệm năng lượng để tối ưu chi phí hoạt động
trên thực tế nhiều doanh nghiệp fdi đã áp dụng sắp xếp các ca sản xuất liên tục

Trong ngày, cả vào những giờ thấp điểm và sử dụng các thiết bị tiết kiệm năng lượng.
Tôi cho rằng đây là những hoạt động hiệu quả và đã đang được nhiều doanh nghiệp nước ngoài triển khai.
Để chuyển đổi xanh phát triển bền vững.
Việc hình thành các khu công nghiệp, khu sản xuất xanh đóng vai trò quan trọng.
Tuy nhiên, doanh nghiệp phát triển theo xu hướng này vẫn gặp nhiều thách thức.
Thách thức đầu tiên nó đến từ cái mức độ nhận biết và quan tâm của cộng đồng doanh nghiệp.
Rõ ràng là chúng ta vẫn đang ở những bước ban đầu của cái câu chuyện nói về chuyển đổi số xanh.
hay là nói về khu công nghiệp xanh hay khu công nghiệp sinh thái
Cho nên là cái mức độ quan tâm và mức độ thực sự là hiểu biết về những cái lĩnh vực này của cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng tôi cho rằng cũng chưa cao.
Các chuyên gia khuyến nghị cụm công nghiệp sản xuất cần tích hợp chuyển đổi năng lượng cùng chuyển đổi số.
Theo đó, chuyển đổi số sẽ giúp kiểm soát nhu cầu năng lượng.
Thúc đẩy quá trình chuyển dịch năng lượng thông minh, hiệu quả, chính xác trên toàn bộ chuỗi giá trị doanh nghiệp.
Nếu kết hợp một cách đồng bộ, toàn diện sẽ tạo nên chuyển đổi kép.
Giúp doanh nghiệp tạo nên lợi thế cạnh tranh riêng biệt và hướng tới phát triển bền vững.